Điều tiết. Chúng ta đi ăn tiệc không thể nào là bảo là không uống rượu, không, nhưng mà hạn chế đến mức tối đa. Ừm. May quá là bác sĩ là nói là hạn chế thôi, không cần phải là gọi là cấm hoàn toàn. Hạn chế và không lạm dụng.

Đầy đủ dinh dưỡng hơn. Và trong cái quá trình của người bệnh cũng bị như là bị ốm ấy.
Và sau ốm thì cần phải bổ sung những cái loại dinh dưỡng như thế nào?
Và tôi thấy là nhiều khi là.
Bị ốm thì thường là mọi người bổ sung quá.
Rất là nhiều loại thực phẩm dinh dưỡng.
Cũng như là sau khi mà khỏi bệnh.
Thì cũng bổ sung quá nhiều.
Thì cái việc này nó ảnh hưởng như thế nào?
Và nó có ảnh hưởng đến việc mà thừa cân.
Hay là cũng như là rối loạn chuyển hóa hay không ạ?
Thực ra đấy là một cái quan niệm cũng cần phải điều chỉnh lại.
Như ngày xưa chúng tôi thì sống ở thời bao cấp.
Cũng có nếm một chút xíu.
Tức là ngày nào ốm thì mới đi ăn phở.
Ốm mới được ăn những cái đồ tốt hơn.
Đúng không? Ngày thường thì không có mà ăn.
Thì bây giờ cũng thế.
Lắm lúc có quan điểm là.
Cứ ốm thì sẽ bồi bổ nhiều chất dinh dưỡng hơn.
Mà không biết rằng trong những ngày ốm đó.
Thì đôi khi cái nhu cầu.
Cái hấp thu của người ốm.
Người ta lại không được như cũ.
Thường thì chúng ta sẽ đảm bảo.
Cái dinh dưỡng tối thiểu cho người ốm.
Tức là ốm mà chán ăn không ăn gì thì cũng không được.
Nhưng mà nếu như đảm bảo.
Một cái dinh dưỡng vừa phải.
Để cho đảm bảo có sức chống chọi.
Thường thì những bệnh không không ốm nặng.
Vẫn ăn được qua đường miệng.
Thì cho ăn uống bình thường, đầy đủ các cái dưỡng chất.
Và câu chuyện thứ hai đặt ra là sau ngày ốm.
Thường thì sau ngày ốm, đặc biệt là những trẻ con.
Thấy có sụt cân thì bố mẹ bồi bổ rất là nhiều.
Hoặc người bình thường.
Hoặc trung niên hoặc cao tuổi.
Thường thì gọi hội chứng sau ốm.
Cho ăn rất là nhiều.
Nhưng không tính đến cái hấp thu.
Tức là cho vào nhưng mà đôi khi không nạp được hết vào.
Và thực ra những cái đấy là cũng là sinh bệnh.
Nếu mà hàm lượng đạm quá nhiều.
Đặc biệt cho cả hai đối tượng trẻ em.
Và người cao tuổi thì thường không hấp thu được.
Và có thể sinh ra các cái hội chứng sau ốm.
Chẳng hạn như có thể.
Có những cụ thì rối loạn tiêu hóa.
Tại vì có thể sữa nhưng các cụ chưa uống bao giờ.
Chưa có cái sự thích nghi.
Hoặc là ăn quá nhiều thịt.
Ăn quá nhiều đạm, đúng không?
Thì đôi khi lại cũng rối loạn tiêu hóa.
Thì thường chúng ta phải.
Đến cái nhu cầu năng lượng.
Thì chúng tôi có những cái dinh dưỡng.
Sau ngày ốm.
Tức là có thể tăng một chút.
Để đảm bảo bồi phụ sức khỏe.
Nhưng không được quá lạm dụng.
Hoặc cũng không nghiêng về các khẩu phần đạm.
Đặc biệt cho những ngày đang ốm.
Và những ngày sau ổn.
Chúng ta đã được trao đổi và được chia sẻ rất là nhiều.
Những cái thông tin về.
Dinh dưỡng dành cho những người bị bệnh mãn tính này.
Những người bị bệnh nền.
Để giúp cho chúng ta xây dựng.
Một cái thực đơn cũng như là.
Làm sao phù hợp với.
Từng căn bệnh.
Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với phần tiếp theo của chương trình.
Đó là Căn bếp khoa học.
Nơi mà chuyên gia của chúng ta sẽ chia sẻ.
Và có thể trả lời cho quý vị khán giả.
Những cái thông tin, những câu hỏi về một thực đơn.
mà đảm bảo sức khỏe và dinh dưỡng.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Immulic.
Hỗ trợ tăng cường sức đề kháng.
Với hệ dưỡng chất gồm kẽm.
Và nấm men Epico đã được chứng minh lâm sàng.
Sản phẩm có hương vị thơm ngon.
Với chanh, mật ong và gừng.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Immulic.
Giúp hỗ trợ chống oxy hóa.
Và tăng cường sức đề kháng.
Không dùng cho người mẫn cảm với bất kỳ thành phần nào của sản phẩm.
Thực phẩm này không phải là thuốc.
Và không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.
Trong cuộc sống chúng ta có quyền lựa chọn.
Chúng ta được tự do lựa chọn.
Sức sống là một lựa chọn.
Tôi chọn sống tràn đầy năng lượng. Life Nutrition.
Hãy thưởng thức những sản phẩm dinh dưỡng đa dạng tuyệt vời.
Được khách hàng tin chọn.
Được các vận động viên hàng đầu tin chọn.
Được khuyến nghị bởi các chuyên gia dinh dưỡng.
Bạn có quyền lựa chọn.

Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn.
Xin chào bác sĩ.
Tôi là Mai Hường đến từ Hà Nội.
Chỉ số BMI của tôi là 22.
Tôi bị đau dạ dày mãn.
Tính đã một vài năm.
Tôi muốn hỏi.
Người bị bệnh dạ dày.
Cần xây dựng chế độ giảm cân như thế nào?
Cụ thể, mỗi bữa ăn tôi nên đưa vào thực đơn gì?
Tôi nhận được một câu hỏi.
Của một vị khán giả ngoài 50 tuổi.
Có chỉ số khối cơ thể.
Hay khoa học chúng tôi hay gọi là BMI 22.
Có các cái bệnh lý về dạ dày.
Và muốn tư vấn.
Là ăn uống như thế nào.
Để thực hiện được các chế độ giảm cân.
Về chỉ số khối cơ thể là 22.
Thì đấy là một chỉ số nằm trong hoàn toàn là bình thường.
Tuy nhiên đấy là một cái chỉ số tham khảo.
Và nếu như chỉ số cơ thể hoàn toàn bình thường.
Thì không có.
Vị khán giả này không nên phải giảm cân.
Còn về chế độ ăn liên quan đến các bệnh dạ dày.
Thì thường như thế này.
Chúng ta cũng cần phải xác định trong cuộc sống.
Đôi khi quá căng thẳng.
Công việc quá nhiều áp lực.
Cũng có các biểu hiện tương tự.
Như các hội chứng dạ dày.
Như vậy chúng ta cần phải điều chỉnh lại.
Xem công việc có quá áp lực hay không.
Có thể điều chỉnh được các lối sống cho có cân bằng hay không.
Còn những người đa phần có các bệnh dạ dày.
Mãn tính thường như là.
Trào ngược dạ dày thực quản.
Hoặc các cái viêm trợt dạ dày nhẹ.
Thì không nên gia tăng các cái thức ăn.
Mà có nồng độ axit nhiều.
Chẳng hạn như là chanh, cam.
Và không nên uống vào đầu ngày của buổi sáng.
Để làm tăng cái lượng axit ở trong dạ dày.
Nguyên tắc thì nên cân bằng.
Cái hàm lượng axit ở trong dạ dày.
Không sử dụng các cái chất kích thích.
Như là chất chua.
Cay.
Rồi những cái loại có hạt.
Ví dụ như là cà chua, hạt ớt.
Thì cần bỏ các loại hạt đấy ra.
Bởi vì nó có thể bám dính vào các cái thành của dạ dày.
Và làm gia tăng các cái tổn thương.
Ngoài ra thì chúng ta có thể sử dụng.
Các cái thức ăn lành mạnh.
Sử dụng các loại hoa quả.
Các cái loại rau và đảm bảo.
Các nhu cầu năng lượng hợp lý.
Trong cả ngày.
Còn nếu như các quý khán giả này.
Vẫn muốn có xu hướng tiết chế.
Để giảm đi cân nặng.
Thì chúng ta đã biết.
Cuộc sống là cần.
Cân bằng. Nếu như giảm cân quá.
Đôi khi cũng tốt. Và ở độ tuổi ngoài 50.
Rồi BMI 22.
Là hoàn toàn lý tưởng.
Theo tôi thì không nên giảm cân.
Cân bằng lại chế độ dinh dưỡng.
Đều đặn, tránh.
Lạm dụng những cái chất kích thích.
Ăn ngủ đủ giấc.
Thì cũng tốt cho cả các cái bệnh lý dạ dày.
Mãn tính của quý khán giả.
Tôi thích ăn cá và thịt bò.
Bác sĩ có thể hướng dẫn cho tôi.
Xây dựng thực đơn khoa học.
Để giảm béo với cá và thịt bò.
Được không ạ? Vâng.
Cá và thịt bò là hai món.
Rất là khoái khẩu và cũng là món phổ thông.
Chúng ta biết.
Các cái món ăn của người Địa Trung Hải.
Thì thường nó có món hải sản rất là nhiều.
Và cái khẩu phần cá.
Ở những chế độ ăn Địa Trung Hải khá là tốt.
Thường thì trong thế giới ghi nhận.
Những chế độ ăn Địa Trung Hải.
Thường là cái chế độ ăn lành mạnh và tốt cho sức khỏe.
Thì thường cái khẩu phần cá cũng thế.
Nó ít các cái chất béo bão hòa.
Thì có thể sử dụng được nhiều hơn.
Thịt bò thì là các loại thịt đỏ.
Thì không tốt cho những người.
Mà có các bệnh rối loạn chuyển hóa như là bệnh gút.
Vậy chúng ta sẽ cân bằng.
Dù cá hay thịt bò thì chúng ta không nên lạm dụng.
Cũng không thể nào.
Một ngày quá nửa cân thịt bò.
Cho một người trong cái điều kiện bình thường.
Khẩu phần ăn cá có thể gia tăng hơn.
Trong các cái loại mà dinh dưỡng protein.
Cá và thịt bò đều là protein.
Thì khẩu phần cá.
Có thể sử dụng được nhiều hơn.
Ăn được nhiều ngày hơn.
Ở trong tuần.
Và nhu cầu protein trong ngày.
Như tôi nói với những người khỏe mạnh.
Nó có thể dao động.
Và không phải là người cao tuổi.
Thì nó dao động từ lạng rưỡi đến 2 lạng.
Trong một ngày.
Khẩu phần cá thì có thể điều chỉnh ăn nhiều hơn.
Các loại cá là các loại cá tươi.
Còn không nên sử dụng các loại cá.
Đã đông khô.
Và có cái hàm lượng muối.
Để làm chất bảo quản.
Thịt bò cũng vậy.
Thì khẩu phần thịt bò.
Thì cũng có thể duy trì.
Cái nhu cầu dinh dưỡng.
Khoảng độ lạng rưỡi.
Nhưng tuy nhiên tránh cho những người.
Có bệnh chuyển hóa, gút.
Thì cái khẩu phần thịt bò.
Cũng nên giảm xuống.
Đặc biệt cho các loại thịt đỏ.
Thì cân bằng 5 khẩu phần rau.
Ở trong ngày, đúng không?
Cá và thịt bò.
Thì đều là những loại.
Mà bổ sung protein tốt cho sức khỏe.
Vừa rồi thì chúng ta đã được lắng nghe.
Rất là nhiều những chia sẻ.
Rất là hữu ích.
Về cách làm sao để xây dựng.
Và điều chỉnh chế độ ăn.
Giúp cho ta phòng ngừa.
Các cái căn bệnh này.
Giúp cho những người mãn tính.
Có thông tin về.
Về những cái thực đơn dinh dưỡng.
Giúp cho chúng ta giảm cân.
Và khỏe hơn.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ.
Rất nhiều đã dành thời gian đến với chương trình.
Xin chào Mạnh Khang.
Và xin chào các quý vị khán giả.
Đang theo dõi chương trình.
Xin hẹn gặp lại.
Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn.
Thời lượng của chương trình trôi qua thật nhanh phải không ạ?
Hy vọng với những chia sẻ, tư vấn và hướng dẫn.
Của Phó Giáo sư, Tiến sĩ, Bác sĩ.
Vũ Thị Thanh Huyền.
Quý khán giả có thể thêm hiểu.
Về chế độ dinh dưỡng khoa học.
Để giảm béo ở những người có bệnh mãn tính.
Những người làm chương trình xin trân trọng.
Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ.
Vũ Thị Thanh Huyền.
Và siêu mẫu Mạnh Khang.
Đã tham gia cùng chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Trong những giây phút vừa qua.
Chúng tôi vẫn nhận được rất nhiều câu hỏi từ quý vị.
Tuy nhiên thời lượng có hạn.
Nên chúng tôi xin được khép lại chương trình tại đây.
Quý vị có thể gửi câu hỏi qua địa chỉ email.
Những câu hỏi của quý vị.
Sẽ tiếp tục được các chuyên gia trả lời.
Trên báo điện tử Sức khỏe và Đời sống.
Trên kênh YouTube Dinh dưỡng Khoa học.
Và fanpage Dinh dưỡng Khoa học.
Xin được trân trọng cảm ơn Tập đoàn Dinh dưỡng Toàn cầu.
Herbalife Nutrition đã đồng hành cùng chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.